Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã xử lý 133 vụ việc như vi phạm an toàn giao thông, tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Quậy phá v v trong đêm chung kết bóng đá nam SEA Games 31.
Ngay sau khi trận chung kết môn bóng đá nam SEA Games với phần thắng thuộc về tuyển U23 Việt Nam.
Hàng trăm ngàn người từ khắp nơi đã đổ về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, làm nhiều tuyến đường ùn tắc kéo dài.
Dự đoán được tình hình là hết sức phức tạp khi người cổ vũ ngày một tăng.
Ngay trong đêm 22 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt đã triển khai 100% quân số.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến đường giao lộ và khu vực trung tâm thành phố.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Một mặt để người hâm mộ chung vui với cúp vàng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Một mặt, lực lượng cảnh sát giao thông cũng cương quyết xử lý các trường hợp ăn mừng quá khích.
Lợi dụng tình hình để vi phạm giao thông và gây rối trật tự công cộng.
Theo đó, suốt đêm 22 và đến rạng sáng ngày 23 tháng 5.
Lực lượng chức năng đã xử lý 133 vụ vi phạm luật giao thông.
Trong đó có 42 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 10 xe ba gác, 8 xe bán tải chở người trên thùng.
Trường hợp điều khiển phương tiện không có bộ phận giảm thanh.
Bốn trường hợp chở quá số người theo quy định, hai vụ lưu thông thành đoàn.
Hai trường hợp không đội mũ bảo hiểm, ba trường hợp đi vào đường cấm.